Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận vừa ra quyết định khởi tố vụ án sai phạm tại đại lộ Lê Duẩn.
Sau hai phiên giảm liên tiếp, giá xăng dầu trong nước đã được điều chỉnh tăng trở lại tại kỳ điều chỉnh trong ngày hôm nay.
Du lịch Hà Nội cần phải lên phương án xây dựng tháo gỡ khó khăn do dịch bệnh COVID-19.
Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin hôm nay, thứ Bảy ngày 25 tháng 12.
Sau đây chúng tôi xin gửi tới quý vị nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Để điều tra về những sai phạm trong thực hiện chính sách pháp luật về bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Đối với dự án đại lộ Lê Duẩn, thành phố Phan Thiết.
Trước đó, tại kỳ họp thứ 11 Hội đồng Nhân dân tỉnh Bình Thuận khóa 10 diễn ra vào cuối năm 2020.
Một số đại biểu đề nghị tỉnh chuyển đổi hồ sơ vụ sai phạm dự án đường Lê Duẩn sang cơ quan điều tra.
Đại diện Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận cho biết, tỉnh đã có công văn giao thanh tra tỉnh khẩn trương tổ chức kiểm tra.
Làm rõ trách nhiệm đối với Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Thiết.
Hội đồng bồi thường hỗ trợ tái định cư thành phố Phan Thiết, Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh.
Trung tâm Phát triển Quỹ đất thành phố Phan Thiết và các cơ quan có liên quan.
Trong thực hiện chính sách pháp luật về bồi thường, hỗ trợ, tái định cư đối với dự án đường Lê Duẩn.
Sau đó, thanh tra tỉnh ban hành quyết định thành lập đoàn kiểm tra liên ngành để kiểm tra.
Làm rõ trách nhiệm các cá nhân tổ chức có liên quan trong thực hiện chính sách pháp luật.
Về bồi thường hỗ trợ tái định cư đối với dự án đường Lê Duẩn.
Và đã có báo cáo kết quả kiểm tra cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Sau đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã chuyển hồ sơ sang cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bình Thuận thụ lý theo quy định.
Qua thời gian dài theo dõi, chiều ngày 24 tháng 12, đội cảnh sát kinh tế môi trường công an.
Quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng cho biết đã phát hiện một cơ sở sản xuất bột chét tường giả.
Thương hiệu nổi tiếng với một dây chuyền khép kín chuyên nghiệp.
Kiểm tra hành chính công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hoàng Long Dũng.
Trụ sở tại địa chỉ số 48 Hồng Thái thuộc địa bàn phường Hòa Minh.
Công an quận bắt quả tang cơ sở này đang sản xuất các loại bột chét tường giả nhãn hiệu Jotun và Dulux.
Chủ cơ sở trên là vợ chồng ông Mai Hoàng Long và bà Nguyễn Thị Hạnh.
Hai người đã tìm mua các loại nguyên liệu và bao bì thông qua mạng internet.
Sau đó mang về cơ sở để sản xuất bột chét giả nhãn hiệu Dulac và Jotun.
Bằng dây chuyền máy móc chuyên nghiệp khép kín để cho ra sản phẩm cực kỳ tinh vi, bán ra thị trường nhằm thu lợi bất chính.
Công an quận Liên Triểu đã lập biên bản tạm giữ hàng nghìn bao bột chét tường giả các nhãn hiệu nói trên.
Và tạm giữ hình sự hai vợ chồng chủ cơ sở để điều tra về hành vi sản xuất, buôn bán hàng giả và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trên đường vận chuyển hàng lậu bị tổ liên.
Ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện dừng phương tiện để kiểm tra.
Đối tượng liền điều khiển xe mô tô lao vào tổ công tác để thoát thân, bỏ lại phương tiện cùng 1.500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Vào khoảng 4 giờ sáng nay, trong lúc tuần tra kiểm soát chống buôn lậu trên địa bàn huyện Phú Tân.
Khi đến khu vực tổ 28 ấp Phú Quý, xã Phú An, tổ công tác liên ngành chống buôn lậu phối hợp với công an huyện Phú Tân.
Phát hiện xe mô tô chở theo nhiều bọc ni lông màu đen nghi vấn hàng hóa nhập lậu nên yêu cầu dừng để kiểm tra.
Lúc này đối tượng không những không chấp hành mà còn tăng ga lao xe thẳng vào tổ công tác rồi nhảy xuống sông thoát thân.
Qua kiểm tra phát hiện trong các bọc ni lông màu đen trên xe đối tượng bỏ lại.
Bên trong có chứa 1.500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero và Nation.
Sau đó tổ công tác bàn giao cho công an huyện Phú Tân tiếp tục xử lý theo thẩm quyền. Chuyển sang các.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Sau điều chỉnh, xăng E5 RON 92 có mức giá bán tối đa là 22.550 đồng một lít.
Ron 95 là 23.290 đồng một lít, dầu diesel 17.570 đồng một lít, dầu hỏa 16.510 đồng một lít.
Dầu ma rút giữ nguyên 15.740 đồng một kg.
Đáng chú ý, đây là kỳ cuối cùng điều chỉnh theo chu kỳ 2 tháng một lần.
Theo Nghị định 95 có hiệu lực từ ngày 2 tháng 1 năm 2000.
Một tháng sẽ có 3 lần điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu vào các ngày mùng 1, ngày 11 và ngày 21.
Mỗi lần cách nhau 10 ngày thay vì 15 ngày như hiện nay.
Xuất khẩu thủy sản sang thị trường EU hồi phục nhanh, giúp cho kim ngạch xuất khẩu thủy sản năm nay.
Đạt gần 8,9 tỷ đô la Mỹ, tăng 5,7% so với cùng kỳ năm 2020.
Thông tin trên được đưa ra từ hội nghị tổng kết ngành thủy sản do Tổng cục Thủy sản.
bộ nông nghiệp và phát triển nông nghiệp

ngày hai mươi bốn tháng mười hai tại hà nội
Để đạt được kết quả trên, trước những khó khăn do dịch bệnh covid mười chín.
Tổng cục Thủy sản thường xuyên theo dõi tình hình sản xuất của các địa phương.
Chủ động kịp thời báo cáo bộ hướng dẫn, chỉ đạo địa phương các giải pháp linh hoạt, phù hợp trong sản xuất.
Điển hình như việc điều chỉnh mùa vụ sản xuất nuôi trồng thủy sản, tăng cường kiểm soát tàu cá tại cảng.
Đảm bảo việc phòng chống dịch nhưng không ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất, duy trì tăng trưởng.
Tốc độ tăng giá trị sản xuất thủy sản và tổng sản lượng thủy sản năm 2021 tăng so với năm 2020, đạt được chỉ tiêu đã đề ra.
Năm 2022, dịch bệnh COVID-19 có khả năng tiếp tục diễn biến phức tạp.
Ngành thủy sản đặt mục tiêu kim ngạch xuất khẩu khoảng 8,9 tỷ usd, bằng một trăm linh.
So với 2021.
Thưa quý vị, tình trạng ùn ứ hàng tại các cửa khẩu đã diễn ra khoảng nửa tháng nay.
Tuy nhiên, theo ghi nhận đến thời điểm hiện tại thì việc khó khăn trong thông quan vẫn chưa được cải thiện.
Và thậm chí việc ùn ứ còn có xu hướng gia tăng.
Ngày 25 tháng 12, theo thông tin từ Sở Công Thương tỉnh Lạng Sơn, tổng lượng xe hàng xuất đi Trung Quốc.
Còn tồn tại ba khu vực cửa khẩu hữu nghị.
Tân Thanh, Chi Ma đến sáng ngày hôm nay là hơn 4.200 xe.
Trước việc ùn ứ hàng hóa kéo dài ảnh hưởng đến hoạt động xuất khẩu.
Thì tình hình kinh doanh của doanh nghiệp, các bộ ngành địa phương đã khẩn trương vào cuộc tháo gỡ.
Tuy nhiên đến nay lượng hàng hóa giải phóng được mỗi ngày vẫn còn hạn chế.
Các cửa khẩu như Tân Thanh, Chima vẫn dừng thông quan do các biện pháp kiểm soát dịch nghiêm ngặt ở phía Trung Quốc.
Do thời gian chờ đợi quá lâu, các mặt hàng nông sản đã bắt đầu hư hỏng.
Nên các doanh nghiệp chủ hàng lựa chọn giải pháp quay đầu xe, chuyển tiêu thụ nội địa nhằm gỡ lại phần nào chi phí.
Theo tính toán của Hiệp hội Rau quả Việt Nam, tình trạng ùn ứ trên còn kéo dài.
Thì thiệt hại của doanh nghiệp xuất khẩu nông sản từ 3.000 đến 4.000 tỷ đồng.
Quý vị thân mến, mùa thu hoạch cam ở Hà Tĩnh đang bước vào chính vụ với sản lượng năm nay ước đạt trên 65.000 tấn.
Đây là năm mà sản phẩm cam có năng suất và sản lượng, chất lượng đạt cao nhất.
So với từ trước đến nay.
Dù cam bưởi Hà Tĩnh đã có thương hiệu, nhưng trước những khó khăn do tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Thiên tai bão lũ nối tiếp nhau, người nông dân vẫn đứng ngồi không yên để tiêu thụ nông sản.
Và để giúp cho doanh nghiệp và nông dân tiêu thụ sản phẩm.
Thì Hà Tĩnh đã khẩn trương bắt tay vào ứng dụng chuyển đổi số.
Đưa đặc sản cam bù, cam chanh lên sàn thương mại điện tử và bước đầu đã mang lại hiệu quả tích cực.
Một buổi tập huấn chuyển đổi số cho bà con trồng cam huyện miền núi Hương Khê.
Thông qua các phần mềm và app Cam Bưởi Hà Tĩnh.
Người dân có thể đưa các thông tin về cam lên sàn thương mại điện tử.
Như vậy mà bà con có thể giới thiệu rộng rãi sản phẩm của mình đến với khách hàng trong nước và quốc tế.
Chúng tôi đã được cập nhật tất cả các cái thông tin của chúng tôi lên trên mạng, trên sàn thương mại.
Và chúng tôi đã và cái người tiêu thụ là đã biết được đầy đủ các cái thông tin của chúng tôi.
Còn đối với ông Hải, hơn 20 năm trồng cam bưởi.
Ông không nghĩ một ngày nào đó ông có thể tiêu thụ hàng trăm tấn cam bưởi mà không cần vất vả trở ra chợ bán.
Việc số hóa trong sản xuất và tiêu thụ cam không chỉ tạo đầu ra ổn định cho người nông dân.
Mà còn tạo sự yên tâm cho khách hàng.
Sau khi tập huấn thì chúng tôi cũng đã tham gia và cài đặt các ứng dụng là truy xuất chuẩn nguồn gốc quốc gia.
Tham gia thì cũng đã thông qua lớp tập huấn, chúng tôi hiểu được cái việc để chính quyền đã tạo điều kiện.
Để rồi là dân để đưa quả bưởi.
và đưa cam bưởi vào các sàn thương mại điện tử
Chúng tôi là phát huy phát triển cái hạ tầng công nghệ thông tin.
Rồi thực hiện cái việc dữ liệu số đối với sản phẩm cam đã được công nhận thương hiệu.
Thứ ba nữa là phải tìm cái đầu ra để kết nối tiêu thụ sản phẩm và phát huy được cái.
hiện tỉnh hà tĩnh cũng đã vân vui các mặt hàng cam bưởi

Hiện tỉnh Hà Tĩnh cũng đã phân phối các mặt hàng cam, bưởi trên 6 sàn thương mại điện.

Đặc biệt, địa phương này đã thường xuyên tổ chức các hội nghị xúc tiến, kết nối tiêu thụ cam bưởi.
Sở Công Thương đã tổ chức nhiều cuộc tập huấn đến các đối tượng.
Đó là các doanh nghiệp, hợp tác xã và người dân.
Rồi kết nối thông qua các hội nghị trực tuyến để mọi người nhận thức rõ.
Tầm quan trọng của đưa tiêu thụ sản phẩm thông qua các cái sàn thương mại điện tử.
Hà Tĩnh cũng đã xây dựng kho dữ liệu để phục vụ chức năng chatbot.
Thiết kế tem nhãn, tìm kiếm thị trường, xây dựng các mô hình cam bưởi đạt tiêu chuẩn xuất khẩu.
Việc áp dụng kinh tế số là một hướng đi đúng, đầy triển vọng cho người trồng cam bưởi nói riêng.
Và các mặt hàng nông sản trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh nói chung.
cục hàng không việt nam
Cục Hàng không Việt Nam vừa cho biết tổng cung ứng dự kiến dịp cao điểm Tết Nguyên đán.
Khoảng 14.000 chuyến bay với khoảng 2,7 triệu ghế cung ứng.
Cụ thể, tại văn bản của Cục vừa gửi Bộ Giao thông Vận tải, đơn vị này kiến nghị tăng một số tần suất.
Trên các chuyến bay Hà Nội đến Tp hcm, các đường bay đi đến Phú Quốc, Cam Ranh.
Trong giai đoạn từ ngày 29 tháng 12 năm 2021 đến ngày 18 tháng 1 năm 2022.
Để phục vụ nhu cầu trong dịp Tết Dương lịch 2022.
Còn trong giai đoạn từ ngày 19 tháng 1 năm 2022 đến ngày 16 tháng 2 năm hai nghìn hai mươi.
Cao điểm Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, cơ quan này đề nghị tăng tải cung ứng.
Từ 1,5 đến 2 lần so với giai đoạn từ ngày 29 tháng 12 năm 2021 đến ngày 18 tháng 1 năm 2022.
Trên các đường bay Hà Nội đi đến tp Hcm, từ tp Hcm đi đến Đà Nẵng, tp Hcm đi đến Vinh.
Thanh Hóa, Hải Phòng, Khánh Hòa, Phú Quốc và Bình Định.
Các đường bay khác khai thác với tần suất như giai đoạn từ ngày 29 tháng 12 năm 2021.
Đến ngày 18 tháng 1 năm 2022, tần suất 9 chuyến một ngày.
Tổng cung ứng dự kiến cho dịp cao điểm Tết Nguyên đán là 14.000 chuyến bay.
Với khoảng 2,7 triệu ghế cung ứng.
Với nguồn tài nguyên du lịch phong phú, trong nhiều năm qua, thành phố Hà Nội đã chú trọng đầu tư phát triển.
Nhiều loại hình du lịch thu hút đông đảo du khách.
Như là du lịch sinh thái, du lịch nghỉ dưỡng, du lịch làng nghề, du lịch văn hóa.
Cùng với đó thì cơ sở hạ tầng và các dịch vụ du lịch cũng được đầu tư, nâng cấp.
Tuy nhiên thì trong vòng 2 năm trở lại đây, do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Nên dịch vụ du lịch cũng ảnh hưởng nghiêm trọng.
Do đó, để du lịch Hà Nội có thể khôi phục trở lại, cần phải lên phương án xây dựng.
Và đề xuất các giai đoạn mở cửa theo nguyên tắc thích ứng an toàn với dịch bệnh COVID-19. Theo thống kê, kể từ khi đợt.
Dịch lần thứ tư ngày 27 tháng 4 bùng phát, Việt Nam có đến 95% doanh nghiệp, đại lý lữ hành đóng cửa.
150 cơ sở lưu trú tạm dừng hoạt động, chuyển đổi ngành nghề.
Điểm đến du lịch tạm dừng hoạt động và công suất xe lưu hành vận chuyển chỉ dưới 10%.
Đặc biệt trong đó phải nói đến du lịch Hà Nội, khi mà hầu hết mọi hoạt động du lịch đều bị ngưng trệ.
Các điểm tham quan vắng khách, lợi nhuận từ hoạt động du lịch thất thu.
Dịch Covid đã ảnh hưởng rất là nặng nề đến du lịch.
Nói chung ở trong đó có di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám, một trong những điểm đến hàng đầu của Hà Nội.
Thế thì từ tháng 5 đến bây giờ là chúng tôi hoàn toàn đóng cửa, không đón khách tham quan.
Và so với cái thời trước khi dịch bùng phát thì năm 2021 này lượng khách đến Văn Miếu chỉ bằng khoảng 9%.
Tức là giảm hơn 90%.
Đó là một sự ảnh hưởng hết sức là nặng nề.
Dịch Covid 19 đã.
Làm cho ngành du lịch của Việt Nam và thế giới ngừng trệ ít nhất từ trên 90 đến 99.
Đặc biệt là du lịch quốc tế.
Và điều này nó ảnh hưởng trực tiếp tới các cái công ăn việc làm, dòng tiền cũng như là thu nhập của người lao động.
Và đặc biệt nó có thể làm tăng các cái chi phí cơ hội mà các doanh nghiệp phải bỏ ra.
Khi mà các cái cơ sở vật chất bị bỏ lâu mà không có sử dụng.
Để chuẩn bị tốt nhất cho việc khởi động lại hoạt động đón và phục vụ khách du lịch.
Đề nghị các tổ chức cá nhân quản lý điểm tham quan, các đơn vị cung cấp dịch vụ du lịch trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cần thực hiện nghiêm các biện pháp đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Gắn với xây dựng và tuyên truyền điểm đến an toàn cho du khách.
Ngành du lịch Hà Nội cũng tiếp tục triển khai xây dựng điểm đến, doanh nghiệp lữ hành, vận chuyển, cơ sở lưu trú.
Cơ sở dịch vụ đạt chuẩn đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
ngành du lịch hà nội cũng tiếp tục triển khai xây dựng điểm đến doanh nghiệp lữ hành vận chuyển cơ sở lưu trú
Cơ sở trực tiếp tiếp khách cũng như là các cái hoạt động có liên quan đó cần phải tăng cường cái 5K cũng như là tinh thần chống bệnh, chống dịch, coi đây như một điều kiện tiên quyết để chống dịch trong thời gian tới. Trong thời gian tới, du lịch Việt Nam nói chung và du
Lịch Hà Nội nói riêng, kỳ vọng dịch bệnh tiếp tục được kiểm soát tốt, các hoạt động kinh tế, xã hội được phục hồi trong trạng thái bình thường mới. Lúc đó ngành du lịch thủ đô tái khởi động trở lại, xóa tình trạng đóng băng kéo dài trong thời gian vừa qua.
Vừa để phục vụ nhu cầu tham quan nghỉ dưỡng của du khách, vừa mang lại nguồn thu cho ngành kinh tế tổng hợp.
Vốn đã bị ảnh hưởng nặng nề bởi trước đó.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.